Tại Hà Nội, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp ông Ed Vaizey, đặc phái viên thương mại của Thủ tướng Anh đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại đây, hai bên đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giáo dục giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Theo bản ghi nhớ này, chính phủ Anh và chính phủ Việt Nam sẽ đẩy mạnh hợp tác giáo dục trong các lĩnh vực giáo dục đại học, đào tạo tiếng Anh, công nghệ giáo dục trong nhà trường, trường quốc tế và giáo dục mầm non.
Cụ thể, chính phủ Anh sẽ hỗ trợ các cơ sở giáo dục đại học Anh mở rộng hợp tác với các đối tác của Việt Nam để thực hiện các chương trình liên kết đại học và sau đại học trên cơ sở các nguyên tắc học thuật do hai bên tham gia quy định.
Các bên tham gia sẽ hợp tác chặt chẽ thông qua đối thoại chiến lược thường xuyên nhằm nâng cao chuẩn tiếng Anh tại Việt Nam, hỗ trợ chính phủ Việt Nam để xây dựng các chính sách công nghệ giáo dục.
Ứng dụng công nghệ giải quyết những khó khăn và thách thức trong việc dạy học và học tại các trường phổ thông Việt Nam.
Bên cạnh đó, chính phủ Anh sẽ làm việc với các trường tư thục và nhà đầu tư Vương quốc Anh hợp tác với các đối tác của Việt Nam trong việc thành lập trường phổ thông dạy chương trình của Anh tại Việt Nam theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Cũng theo bản ghi nhớ, các bên sẽ thành lập cơ quan giám sát tiến độ các hoạt động trong khuôn khổ bản ghi nhớ và cơ quan giám sát này sẽ do Bộ Thương mại Quốc tế Anh và Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam điều hành.